Cụ thể, bị cáo Đỗ Hữu Ca cho rằng việc Ngọc Anh mang 35 tỷ tới đưa mình không phải để nhờ chạy tội.
Bản thân bị cáo đã nghỉ hưu và suy nghĩ số tiền này để khắc phục hậu quả, không nên đem đi chạy tội.
Bị cáo ca cũng cho rằng trong vụ việc đưa số tiền 35 tỷ này có sự hiểu lầm giữa hai bên là giữa bị cáo và vợ chồng Ngọc Anh.
Khác với phần trình bày của ông ca khi ấy, bị cáo Đức nói coi ông ca như anh trai, thế nên rất tin tưởng.
Khi biết công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra hành vi mua bán hóa đơn, trốn thuế trong các doanh nghiệp của mình, Đức và vợ đã nghĩ đến ông Ca.
Vợ chồng bị cáo Đức đã 4 lần rút tiền, chuyển đủ cho ông ca 35 tỷ để nhờ ông này chạy án.
Mong muốn thoát khỏi vòng lao lý, giữ được uy tín làm ăn, Đức không chọn phương án khắc phục hậu quả.
Bị cáo đã mang tiền đến để cậy nhờ ông Ca lo lót. Trong thời gian đó, Đức đã tạm lánh khỏi địa phương để chờ kết quả.
Khi Đức bị bắt mới biết ông Ca đã không dùng tiền chạy án như đã hẹn. Vợ của bị cáo là Ngọc Anh đến xin lại tiền, thế nhưng ông Ca không trả còn đuổi về.
Về phần bị cáo Ngọc Anh là người trực tiếp đến nhà đưa tiền cho ông ca cho biết mình luôn nói rõ đây là tiền để chạy án.
Chồng của Ngọc Anh là Trương Xuân Đức cũng một mực khẳng định đó là tiền để nhờ ông ca chạy tội.
Tuy nhiên, quá trình cụ thể như thế nào thì không nhớ. Bị cáo này nói tất cả có trong cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Bị cáo Đức cho hay.
Việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày, tôi chưa bị điên để tự dưng cầm tiền hết lần này tới lần khác đến nhà anh ca.
Nếu anh ấy ân tình với tôi, hướng dẫn cho tôi đúng luật thì hôm nay tôi đã không đến mức này.
Không những vậy, theo bị cáo Ngọc Anh, hôm bị cáo tới nhà ông ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa.
Ông ca không trả tiền, còn mắng và đuổi bị cáo về. Do hai gia đình lâu nay có quan hệ thân tình, thế nên bị cáo đành im lặng ra về.
Ông ca lại phủ nhận không có chuyện mình mắng Ngọc Anh khi cô đến nhà xin lại tiền.
Tiền khi ấy ở rất gần Ngọc Anh, nếu có muốn xin lại thì bị cáo sẵn sàng đưa.
Không những vậy, ông Đỗ Hữu Ca cho biết chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Thêm vào đó, ông Càng không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ.
Chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của pháp luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo ca phủ nhận mọi lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Theo ông ca, thời điểm ấy, khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu nước trên cơ sở quy định của pháp luật.
Chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Tại tòa, bị cáo ca liên tục khẳng định đã giải thích cho gia đình Đức.
Về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước thì phải hoàn trả lại.
Và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới.
Ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý.
Không nói tiền đó là gì, không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói, anh cất tiền đi cho em.
Trong khi nghe bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội, Trương Xuân Đức lập luận.
Nếu ông ca coi bị cáo là anh em thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự như hôm nay.
Thậm chí, lúc chủ tọa hỏi Đức có xin giảm án cho bị cáo ca không?
Thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì.
Mong pháp luật xử lý đúng người đúng tội.
Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư, tỏ thái độ oán hận anh ca và không muốn nói gì thêm.
Được biết, theo thông báo từ chủ tọa, ngoài một số cơ quan nơi ông Đỗ Hữu Ca từng công tác.
Còn có nhiều người dân đến tòa gửi đơn xin giảm trách nhiệm hình sự cho cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Trong đó, một số cơ quan nơi ông ca từng công tác như Công an thành phố Hải Phòng.
Hội luật gia thành phố Hải Phòng gửi đơn xin giảm nhẹ cho bị cáo.
Chính quyền địa phương nơi ông ca sinh sống như xã Kênh Giang.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên cũng có đơn tương tự.
Ngoài ra, trước khi phiên xét xử diễn ra.
Có rất đông người dân đi ô tô đến tòa gửi đơn xin giảm nhẹ cho ông Đỗ Hữu Ca.
Cũng tại phiên tòa ngày 10 tháng 4, khi được hỏi về các công ty ma đã thành lập để mua, bán hóa đơn.
Bị cáo Trương Xuân Đức cho biết chỉ nhớ tên doanh nghiệp thành lập đầu tiên.
Còn những công ty khác sau này, bị cáo không nhớ nổi tên.
Bị cáo Đức cho hay, theo thống kê, tổng cộng có 26 công ty được thành lập.
Nhưng bị cáo chỉ nhớ tên công ty cổ phần Khánh Dung, tên các công ty còn lại không nhớ.
Không chỉ quên những công ty ma mình thành lập.
Khi tòa hỏi về các hành vi buôn bán hóa đơn thu lợi bao nhiêu, bị cáo Đức trả lời không nhớ.
Bị cáo này chỉ nói số tiền thu lợi được từ việc làm phi pháp trên đã dùng chủ yếu để mua đất đai.
Qua ghi nhận, khi bị bắt, bị cáo đã chủ động khắc phục 1,7 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ vài giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, cụ thể bao nhiêu thì Đức không nhớ.
Về phần vợ Đức.
Bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh khi được chủ tọa phiên tòa hỏi thì không trả lời gì.
Ngoài việc nói rất hối hận và cảm thấy ăn năn.
Tuy nhiên, khi thẩm phán hỏi cơ quan công an có thu giữ tài sản gì khi khám xét nơi ở hay không?
Bị cáo Ngọc Anh nói không thu giữ gì. Điều này trái ngược với lời khai của chồng bị cáo.
Trong vụ án này, các bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh bị đưa ra xét xử về các tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước và tội đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Đình Đương, cựu Tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải và bị cáo Đỗ Thanh Hoài.
Cựu cán bộ ngành thuế của Chi cục Thuế huyện Cát Hải bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo Đặng Khắc Thành, Hà Thị Bích Nhàn bị đưa ra xét xử về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Các bị cáo Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú, Chu Thị Thu Hiền, Nguyễn Hiền Tài, Ngô Văn Tuyên.
Bị đưa ra xét xử về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2013.
Đến tháng 5 năm 2022, tại địa bàn Hà Nội, thành phố Hải Phòng, tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Hải Dương.
Các bị cáo Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh là vợ chồng đã thành lập.
Quản lý và điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn nhằm kiếm lời.
Kết quả điều tra xác định, hai bị cáo Đức và Ngọc Anh đã mua bán trái phép 15.674 hóa đơn.
Thu lợi bất chính số tiền là 41 tỷ 209 triệu 961 nghìn đồng. Để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Cũng như trốn tránh sự xử lý của cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, hai bị cáo Đức và Ngọc Anh.
Đã đưa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca là cựu giám đốc công an.
Thành phố Hải Phòng, tổng cộng là 35 tỷ đồng nhờ chạy tội.
Như vậy, cựu Thủ tướng Đỗ Hữu Ca có tình tiết tăng nặng khi phạm tội nhiều lần.
Do bị cáo buộc 4 lần nhận tiền chạy án cho ông trùm hóa đơn Trương Xuân Đức.
Lần đầu tại nhà riêng của bị cáo Ca, Nguyễn Thị Ngọc Anh là vợ Trương Xuân Đức đã đưa 10 tỷ đồng.
Lần thứ hai, đích thân Đức đưa 5 tỷ đồng vào phòng ngủ tầng 1 nhà K.
Lần thứ ba, vợ chồng Đức mang hai bao tiền chứa tổng cộng 15 tỷ đồng đặt vào phòng khách nhà Ca.
Lần cuối cùng, Ngọc Anh mang thêm 5 tỷ đồng đến gặp ông ca.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Đức lại cùng vợ đến nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Tại xã Canh Giang, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng để hỏi kết quả chạy án.
Thời điểm đó, cứ ngỡ việc chạy án êm xuôi, Đức dừng việc bỏ trốn và quay về Hải Phòng ăn Tết.
Sinh hoạt cùng gia đình.
Và sau đó bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà gặp Ca xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không những không trả lại tiền mà còn mắng và đuổi bà Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận cáo trạng, ông Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức và Ngọc Anh.
Thoát khỏi việc bị xử lý tội mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được và chiếm đoạt 35 tỷ của vợ chồng Đức.